Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đang chỉ đạo Tổng cục Đường bộ trong thời gian tới sẽ siết chặt việc học, việc thi cử và cấp bằng cho lái xe con và xe tải.
Từ các khâu học, giảng viên dạy cho tới thực hành sẽ có nhiều sự thay đổi.
Phát biểu tại buổi tổng kết hoạt động năm 2018 của Tổng cục Đường bộ Việt Nam vào chiều ngày ba tháng.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể yêu cầu Tổng cục Đường bộ nghiên cứu siết chặt đào tạo, thi cử và cấp bằng lái từ xe con đến xe tải.
Có thể tăng thời lượng, điều chỉnh giáo trình, tổ chức thi công khai minh bạch, ai bảo đảm mới cấp bằng.
Với các loại phương tiện nguy hiểm như xe container, xe quá khổ quá tải, trình độ lái xe càng phải tốt, sao cho người dân yên tâm.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể, đây là loại hình đặc thù, vì thế đang nghiên cứu có thể kiểm tra sức khỏe thường xuyên hơn.
Không chỉ là cấp bằng mà phải kiểm tra, giả soát liên tục, nhất là doanh nghiệp phải đánh giá về quá trình hoạt động của lái xe.
Cụ thể về vụ tai nạn xe container gây ra tại Long An, theo camera hành trình, xe tới điểm dừng.
Đèn đỏ không dừng mà còn chạy lách hai ô tô và lấn làn sang làn xe máy.
Trong người tài xế có hơi rượu, ma túy nên sắp tới có thể tăng cường tuần tra kiểm soát.
Cũng như giám sát qua thiết bị giám sát hành trình.
Tài xế không được chạy vượt qua 4 tiếng liên tục, xe đường dài phải có hai lái xe.
Nhưng quan trọng là doanh nghiệp quản lý tài xế, đây mới là kênh sát sao nhất.